Xin chào quý vị và các bạn. Hiện tại khu vực Bắc Bộ của nước ta nằm trong khối không khí lạnh và khô có cường độ ổn định.
Nên thời tiết phổ biến là không mưa, ngày nắng.
Lưu ý mức nhiệt vẫn giảm khá sâu trong đêm nay và dạng sáng ngày mai.
Trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Ở khu vực Đông Bắc Bộ từ ngày mai, nhiệt độ được nhận định sẽ có xuống nhích nhẹ.
Trưa chiều giao động trong khoảng từ 22 đến 25 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng chậm dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày đầu tháng 3.
Phía Tây Bắc Bộ thời tiết phổ biến là khô ráo, trời chỉ rét, vùng núi rét đậm.
Về đêm và sáng, ban ngày trời hứng nắng và ấm hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại khu vực này là 22 hai mươi năm độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn từ 4 đến 5 độ, sau đó tăng thêm khoảng 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, với hoạt động của đới gió Đông Bắc.
Khu vực từ Quảng Bình vào đến Thừa Thiên Huế có mưa nhiều trong ngày hôm nay.
và ngày mai cục bộ có điểm mưa rông với lượng khá.
Sau đó sẽ giảm đáng kể trong 2 ngày đầu tháng 3.
Các khu vực còn lại phổ biến là không mưa, nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến là 22 cho đến 25 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa sẽ có mưa nhiều nơi.
Cục bộ có mưa rông lượng khá trong hôm nay và ngày mai, sau đó sẽ giảm đáng kể.
Các khu vực khác có mưa vài nơi, nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực.
Giao động từ 25 đến 28 độ trong 3 ngày tới.
Đến với khu vực Tây Nguyên, thời tiết sẽ ổn định không chỉ trong 3 ngày tới.
Mà có thể kéo dài đến 10 ngày khi mà chưa có hình thế nào gây mưa.
Trái mùa cho khu vực này.
Trời phổ biến là không mưa, ngày có nắng, với nhiệt độ cao nhất từ mai.
Cho đến ngày hai tháng 3 sẽ tiệm cận mức là 30 độ.
Trong thời gian tới, khu vực Nam Bộ cũng duy trì thời tiết ổn định khi không có mưa.
Ngày trời nắng nhiều và khá oi bức với nhiệt độ ban trưa ổn định trong khoảng.
Từ 30 cho đến 33 độ, riêng miền Đông mức nhiệt cao hơn đôi chút.
Có nơi là trên 34 độ.